các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Theo đó, một giáo viên có hơn 20 năm làm công tác bồi dưỡng học sinh giỏi và quản lý giáo dục nêu quan điểm rằng.
Việc tổ chức lớp chuyên, trường chuyên ở bậc trung học cơ sở mâu thuẫn với mục tiêu giáo dục tiểu học.
Nhiều năm bồi dưỡng học sinh giỏi, vị giáo viên khẳng định việc xóa bỏ trường chuyên cấp trung học cơ sở nên làm từ lâu.
Giáo viên này cho rằng nếu coi những trường chuyên cấp 2, cấp 3 là môi trường đào tạo học sinh giỏi.
Thì mặc nhiên những trường không phải là chuyên sẽ không có học sinh giỏi.
Từ kinh nghiệm giảng dạy, ông khẳng định học sinh giỏi không phải là những học sinh giỏi ngay từ bé.
Có nhiều học sinh không thể hiện tố chất, năng lực ở giai đoạn này.
Nhưng tới một giai đoạn khác lại thể hiện, nhiệm vụ của người thầy là luôn theo sát để kịp thời phát hiện.
Khơi gợi, khích lệ và bồi dưỡng cho những tố chất của trò được bộc lộ và phát triển.
Ở góc độ này, nếu chỉ tập trung bồi dưỡng cho những học sinh sớm thể hiện tố chất hay có kiến thức.
Kỹ năng nhờ ôn luyện sớm mà có được. Nhà trường, thầy cô sẽ bỏ qua những học sinh có tố chất tiềm ẩn khác.
Đồng thời, những học sinh có tố chất nhưng không ở trong môi trường chuyên chọn sẽ không có cơ hội được bồi dưỡng tài năng.
Vị giáo viên nhấn mạnh rằng đây chính là một sự bất bình đẳng trong giáo dục.
Ông cũng phân tích thêm, theo chương trình giáo dục phổ thông mới cũng như xu thế phát triển thế giới.
Giáo dục phổ thông không tập trung vào kiến thức kỹ năng nữa, mà tập trung vào năng lực phẩm chất.
Việc tồn tại trường chuyên, đào tạo mũi nhọn ở bậc trung học cơ sở, mâu thuẫn với mục tiêu giáo dục ở bậc tiểu học.
Ông cho rằng cả 5 năm đánh giá học sinh ở năng lực, phẩm chất, nhưng thi vào lớp 6 chất lượng cao lại đánh giá kiến thức, kỹ năng.
Như thế là học một đằng thi một nẻo, dạy một đằng đánh giá một nẻo.
Cùng quan điểm, một giáo viên dạy toán tại Hà Nội khẳng định.
Gần như 100% học sinh đỗ được vào trường chất lượng cao hay lớp chất lượng cao đều nhờ đi học thêm từ sớm.
Chỉ một thiểu số rất nhỏ có phẩm chất đặc biệt.
Do đó, mặc dù ngành giáo dục lẫn xã hội luôn phản đối dạy thêm, học thêm.
Nhưng còn trường chuyên lớp chọn thì còn dạy thêm học thêm.
Cách thức ra đề thi của các trường chất lượng cao bậc trung học cơ sở minh chứng cho những gì tôi nói.
Có bao nhiêu học sinh có thể làm được những đề thi đó nếu không được luyện lò ngày đêm?
Cũng liên quan đến trường chuyên ở bậc trung học cơ sở.
Nhiều chuyên gia cho rằng sự tồn tại của trường chuyên.
Lớp chọn xuất phát từ nhu cầu thực tế của xã hội cũng như nhu cầu của đất nước.
Tuy nhiên, cách thức thực hiện việc đó lại là câu chuyện cần thảo luận.
Một giáo viên công tác lâu năm trong ngành giáo dục nhận định.
Hệ trung học cơ sở trong trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Không phải hệ chuyên mà là hệ chất lượng cao.
Nhưng trên thực tế, hệ chất lượng cao được tổ chức giống như chuyên chọn.
Tức học sinh học chuyên sâu, nâng cao một số môn học nhất định.
Nhiều thầy cô khác cũng nêu quan điểm.
Mô hình trường trung học cơ sở chất lượng cao tại Hà Nội những năm gần đây.
Có xu hướng mở rộng, phản ánh nhu cầu lớn của phụ huynh.
Các trường tư thục cũng tổ chức lớp chất lượng cao.
Đầu tư đào tạo mũi nhọn với nhiều cách chiêu sinh hấp dẫn.
Để thu hút học sinh giỏi, có cung thì có cầu, đó là thực tế.
Song nếu ngành giáo dục cứ chạy theo phục vụ nhu cầu cá nhân.
thì mục tiêu chung sẽ bị ảnh hưởng, làm lệch hướng phát triển của xã hội.
Và việc xóa bỏ trường chuyên chỉ là hình thức.
Trường chuyên bị dẹp sẽ tái sinh dưới dạng thu nhỏ kiểu lớp chọn.
Lớp chất lượng cao trong trường thường.
Từ thực tế này, nhiều thầy cô cho rằng.
Cần thay đổi tư duy của các nhà quản lý giáo dục trong việc bồi dưỡng nhân tài.
Chỉ khi giáo dục thay đổi, quan niệm và tư duy của phụ huynh về giáo dục mới chuyển hướng.
Những trường học tiên phong trong việc thay đổi cách bồi dưỡng học sinh giỏi.
Ở bậc tiểu học, trung học cơ sở và đạt hiệu quả tích cực.
Theo đó, thay vì dồn các học sinh giỏi vào một lớp.
và đầu tư toàn bộ nguồn lực cho lớp đó.
Nhà trường yêu cầu giáo viên chủ nhiệm mỗi lớp.
Phải có trách nhiệm phân hóa học sinh theo các trình độ.
Những học sinh được phân hóa ở nhóm trên sẽ được tập trung bồi dưỡng.
Tuy nhiên, nhóm này không cố định mà luôn thay đổi theo sự phát triển của từng học sinh.
Giáo viên phải chủ động quan sát.
Thể hiện tố chất, năng lực của học sinh để có sự luân chuyển.
Ban giám hiệu cũng quan sát qua các bài kiểm tra.
Cách làm này tạo công bằng cho học sinh.
Thông qua việc trao cơ hội và động lực phát triển cho tất cả các em.
Ở mọi thời điểm trong quá trình học tập.
Đồng thời cũng khiến cho mỗi giáo viên đều cảm thấy có giá trị.
Họ sẽ cố gắng bồi dưỡng cho học sinh của họ.
Thay vì suy nghĩ mình là giáo viên lớp thường.
Chỉ cần dạy học trò như thế là được rồi.
Và như thế, mỗi trường đều có giá trị.
Mỗi thầy cô đều có giá trị.
Mỗi học sinh đều có giá trị.
Chứ không phải là chỉ trường chuyên, lớp chọn.
Học sinh lớp chọn, giáo viên lớp chọn mới có giá trị và xứng đáng được đầu tư.
Liên quan đến vấn đề này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Sẽ đề xuất phương án giữ ổn định việc tuyển lớp sáu.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
năm học 2024 2025.
Đồng thời, đơn vị đang tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Về phương án đề xuất sự ổn định cho học sinh dự tuyển vào lớp 6.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Năm học 2024 2025.
Theo đó, nếu đề xuất này được chấp thuận.
Thì có thể trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Sẽ tiếp tục được tuyển sinh lớp sáu.
Xong sở cũng phải tính tới có giải pháp để không trái luật giáo dục.
Theo đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đơn vị sẽ tham mưu cho thành phố.
Một hướng giải quyết là xin cơ chế đặc thù cho Hà Nội.
Trong việc duy trì hệ trung học cơ sở.
Ở trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Hiện ngành giáo dục Hà Nội đang thực hiện mô hình trường công lập chất lượng cao.
Theo luật thủ đô.
Trong luật thủ đô có nêu.
Xây dựng một số cơ sở giáo dục mầm non.
Giáo dục phổ thông chất lượng cao trên địa bàn thủ đô.
Theo các tiêu chí về cơ sở vật chất.
Đội ngũ giáo viên, chương trình.
Phương pháp giảng dạy và dịch vụ giáo dục.
Việc theo học tại các cơ sở giáo dục chất lượng cao.
theo nguyên tắc tự nguyện
Trước đó, trong văn bản gửi tới Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định.
Căn cứ khoản 1 điều 62 Luật Giáo dục số 43/2019.
Ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Trường chuyên được thành lập.
Ở cấp trung học phổ thông.
Vì vậy, không có cấp trung học cơ sở trong trường chuyên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho hay.
theo quy định tại thông tư năm hai nghìn hai mươi ba
Của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo.
Ban hành quy chế tổ chức và hoạt động.
Của trường trung học phổ thông chuyên.
Chỉ tổ chức lớp chuyên trong trường trung học phổ thông chuyên.
Các lớp không chuyên đã được tuyển sinh.
Và tổ chức trong trường trung học phổ thông chuyên.
Tiếp tục thực hiện theo quy định.
tại thông tư sáu hai nghìn mười hai
Của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ban hành quy chế tổ chức và hoạt động.
Của trường trung học phổ thông chuyên.
và thông tư mười hai hai nghìn mười bốn
Của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo sửa đổi.
Bổ sung điều 23 và điều 24.
Quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên.
Ban hành kèm theo thông tư số.
Cho đến khi học hết lớp 12.
Đồng thời, việc tuyển sinh vào các lớp không chuyên.
Của trường trung học phổ thông chuyên.
theo quy định tại thông tư sáu hai nghìn mười hai
Và thông tư số 12 2014.
Được thực hiện đến hết năm học hai nghìn hai mươi.
Do đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chỉ đạo việc tuyển sinh vào trường.
Trung học phổ thông chuyên theo đúng quy định.
Nếu chiếu theo đó, trường Trung học phổ thông chuyên.
Hà Nội Amsterdam phải ngừng tuyển sinh.
khối không chuyên từ năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Chủ đề này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự quan tâm.
Của dư luận, đặc biệt là các vị.
Phụ huynh. Mọi thông tin mới nhất liên quan.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những video.
Tiếp theo. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại